Của họ nó nhỏ gọn hơn mình là cái đầu tiên. Cái thứ hai là phải nói thật lao.

Có nhà nước đứng đằng sau hỗ trợ. Các doanh nghiệp không phải là vấn đề. Doanh nghiệp chỉ là những.

Cũng là nghệ sĩ biểu diễn, rồi mình học đạo diễn, rồi mình đi bán vé, rồi mình đi treo băng rôn, rồi đi phát loa quảng cáo, đi phát tờ rơi mà anh em vẫn chưa giàu. Tôi làm đủ thứ, tôi lái xe, tôi đi phát tờ rơi, đủ thứ. Nhưng anh em vẫn chưa giàu thì tôi đau lắm. Mà nghề mình làm tận tâm, mà buồn lắm.

Những cái thiếu hụt nhất định. Nhưng tôi thì tôi luôn luôn suy nghĩ rằng nếu như khi chúng ta làm được sản phẩm tốt.

Và đẳng cấp của thế giới. Tức là họ đầu tư đúng chỗ. Qua, vâng, họ đầu tư đúng chỗ.
Nó mới lọt qua cái sàng lọc để.
Chính phủ có quyết định mua đó.
Và có quyết định rằng nó đủ tư cách.
Để phục vụ khán giả Pháp hay không?
Đấy, tôi thấy có cái giống chúng ta.
Và cũng có những cái khác chúng ta.
Đấy thì làm thế nào để chúng ta làm được?
Điều như thế để có được những tác phẩm.
Thực sự xuất sắc như.
Một trong tác phẩm đó chúng ta đã được xem.
Khán giả Việt Nam đã được xem, đó là Ả Ô Sô.
Nói là để cho.
Quý vị nắm được tình hình như vậy.
Chứ còn thực ra chúng tôi vẫn đang nỗ lực.
Thông qua từng tác phẩm của mình.
Vượt qua tất cả mọi thứ khó khăn.
Với cái nguồn tiền nhà nước cho.
Đó, chúng tôi dựng những vở như.
Anh Tiến đã từng xem.
Chuyện tình Khâu Vai, Vâng, chuyện tình Khâu Vai, Mai Hắc Đế, Hừng Đông.
Gần đây nhất là.
Thầy Ba Đợi của hai miền.
Rồi Ni sư Hương Tràng, Ngạ Quỷ, vân vân.
Và chúng tôi cũng đang tiếp tục những tác phẩm khác.
Chúng tôi làm hết sức để nó có được cái.
Chất lượng cao nhất. Và thế này.
Những tác phẩm của chúng tôi cũng không quá mang màu sắc chính trị đâu.
Bởi vì chúng tôi đừng có nghĩ rằng là.
Là nhà nước chỉ đạo về mặt tư tưởng.
Mà làm cho các cái tác phẩm khô không có đâu.
Chúng tôi vẫn làm những tác phẩm hết sức.
Là mềm mại và thu hút khán giả.
Những cái đề tài lịch sử.
Mà nó có thể nói là.
Tôi khẳng định những tác phẩm của chúng tôi.
Phần nào khá là thỏa mãn.
Được cái nhu cầu khán giả.
Nhưng triển khai bán vé vẫn không được.
Thì tôi muốn nói đấy là thực tế.
Phải tạo ra một cái cơ chế để kích thích.
Các cái sản phẩm. Ví dụ như anh Kiên.
Và gợi ý đến chính phủ Pháp.
Họ còn mua những cái sản phẩm hay.
Của Việt Nam.
Để trình diễn rộng rãi cho công chúng Pháp.
Thế ví dụ.
Ở đâu đó nếu như có một cái vở diễn rất hay.
Được khẳng định.
Qua thời gian nào đấy.
Thì nhà nước cũng có thể có một cái thẻ bài.
Để cho cái vở diễn nó.
Nó được đi theo cái kênh.
Giới thiệu cho các trường đại học chẳng hạn.
Hay giới thiệu cho các bộ đội chẳng hạn.
Hoặc là nhiều các cái đơn vị khác nhau.
Thì đấy là chính là cái kênh.
Mà có thể nhà nước hỗ trợ để giúp.
Vừa giới thiệu sản phẩm.
Vừa có thêm thu nhập cho anh em.
Chứ còn nếu mà để.
Các nghệ sĩ.
Không biết làm kinh tế.
Phải nói thẳng là có biết làm kinh tế đâu.
Thì mới làm nghệ sĩ, mới làm biểu diễn.
Thế bây giờ mà đi ra làm kinh tế.
Thì không chóng thì dày.
Lại thua tiếp phát nữa.
Tức là diễn cũng không hay.
Sản phẩm không hay mà đi làm cái nghề khác cũng không làm được.
Thì có biết làm đâu, có được đào tạo đâu mà làm.
Phải chăng là làm thế nào đấy?
Để cho các nghệ sĩ là gì?
Thật sự yên tâm với nghề.
Có thêm khoảng thời gian nữa để tính toán.
Tại vì cái khoảng thời gian sẽ là.
Cái khoảng thời gian đau đớn nhất.
Bởi vì những người nào không còn phù hợp nó sẽ rụng.
Bởi vì họ không phải là không phù hợp.
Theo nghĩa là họ không đảm bảo nghề đâu.
Nhưng mà đôi khi đói quá hoặc là sự vận động của xã hội.
Khiến họ cần phải rời bỏ nghề này.
Để đi làm nghề khác.
Để có thể kiếm được thu nhập rất là tốt.
Nhưng có những người.
Người ta lại đau đáu, người ta bảo.
Phải quyết tâm trong khó khăn này.
Chúng ta lại quyết tâm xây dựng, lại làm.
Đến nơi đến chốn.
Thì biết đâu đấy trong những cái.
Khoảng thời gian như vậy sẽ tìm ra những cái giải pháp.
Nó tích cực hơn.
Rõ ràng chúng ta có nhìn thấy một cái thực tế.
Là cái việc mà nhà nước.
Bao cấp cho các đơn vị nghệ thuật.
Từ rất nhiều năm nay.
Nó trong một chừng mực nào đấy.
Thì nó chính đẻ ra những cái sự trì trệ nhất định của sân khấu.
Và chính vì thế mới đặt ra yêu cầu.
Là cần phải xã hội hóa.
Chúng tôi đồng ý với quan điểm của hai nghệ sĩ.
Về cái việc trước hết là phải khẳng định.
Cái tính năng động tích cực chủ quan.
Của bản thân các đơn vị nghệ thuật.
Cũng như là những người nghệ sĩ.
Trong cái việc say mê, trong cái việc tận hiến mình.
Ở cái bối cảnh sân khấu nó đầy khó khăn thế này.
Thế nhưng mặt khác về phía quản lý.
Thì chắc chắn cũng phải có.
Những cái cơ chế chính sách thế nào đấy.
Để mà thực hiện cái xã hội hóa.
Thực hiện cái tự chủ.
Thì anh phải có cách tháo gỡ.
Để làm sao trước hết người ta có thể tồn tại làm nghề.
Và cao hơn nữa.
Là vẫn có thể cống hiến để cho ra đời những tác phẩm.
Mà nó thực sự là có chất lượng.
Đối với khán giả.
Trước tất cả những chuyện này.
Thì tôi nghĩ rằng là một câu trả lời là không đủ.
Và chính vì thế.
Một cái cuộc trao đổi chúng ta ngày hôm nay ấy.
Tôi cũng chỉ xem nó như là một tiếng nói.
Mà có cái đóng góp nhất định.
Vào cái việc.
Mà tất cả những người quan tâm đến sân khấu.
Đến số phận của cái 12 đơn vị nghệ thuật.
Thuộc Bộ Văn hóa Giáo du lịch.
Có thể lắng nghe.
Và từ đó thì có cái quyết định chính xác.
Không, mình thì cũng nghĩ.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị.
Đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay